Đối với vùng biển của hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, tác động của khí lạnh chỉ đủ để duy trì đới gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5.
Mưa rông không xuất hiện, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km.
Sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.